Cuộc sống và việc sản xuất của người dân tại các củ lao trên sông Hậu thuộc tỉnh Sóc Trăng.
Từ nhiều tháng qua đã gặp khó khăn do tình trạng sạt lở xảy ra liên tục.
Nguyên nhân được cho là do hoạt động của tàu cao tốc.
Trong khi đó, ngành chức năng tỉnh Sóc Trăng cũng gặp khó trong việc xử lý vì việc này nằm ngoài thẩm quyền.
Tại Cồn Cò, thuộc ấp An Tấn, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều đoạn chân kè đã bị những cơn sóng từ tàu cao tốc đánh vỡ.
Nhiều đoạn đê đã bị sạt lở.
Nguy hiểm nhất là những hộ dân có nhà ở cạnh chân đê, nhất là trong mùa mưa và đỉnh triều cường sắp tới.
Thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Kế Sách, hoạt động của tàu cao tốc trên tuyến Cần Thơ Côn Đảo.
Đã làm sạt lở 37 đoạn chân đê, gây ra 34 vụ chìm xuồng.
Một số công trình do nhà nước đầu tư bằng kè dọ đá cũng đã hư hỏng và có nguy cơ sạt lở.